Kính thưa quý vị, một vụ việc gây chấn động huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Kẻ thù ác chế tạo mìn cướp đi sinh mạng của hai đứa trẻ.
Điều đáng nói, trước khi xuống tay trả thù sát hại hai sinh mệnh nhỏ tuổi.
Đối tượng đã giải công theo dõi và lên kế hoạch tinh vi suốt 2 năm trời.
Rồi gây án xong đã kịp dùng trí khôn xảo quyệt của mình xóa sạch gần như mọi dấu vết.
Và phải mất đến 2 năm sau đó, sát thủ gài mìn tại địa bàn xã Long Giao, huyện Cẩm Mỹ này.
Mới bị lật tẩy từ những dấu vết mờ tưởng chừng như đã bị bỏ sót và dư luận gần như đã chìm đi.
Hành trình 2 năm theo đuổi và phá án thành công với những gian truân khắc nghiệt.
Lắm khi tưởng là vô vọng của lực lượng công an tỉnh Đồng Nai cho thấy một tinh thần kiên cường và nỗ lực phi thường.
Đó cũng chính là câu chuyện mà hành trình phá án kỳ này xin được trân trọng gửi tới quý vị.
Nhiều năm đã trôi qua, nhưng ông Lê Trọng Đạt sinh năm 1960 và bà Lê Thị Tình sinh năm 1966.
Ở ấp Suối Râm, xã Long Giao, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Mỗi lần dở những bức hình còn sót lại của hai đứa con xấu số lại ngậm ngùi.
Một nỗi đau, một tảng đá đè lên ngực suốt 14 năm nay chưa bao giờ buông bỏ được.
Và có lẽ nó sẽ còn đeo đằng ám ảnh họ trong suốt phần đời.
Một số vật dụng và một chiếc cassette. Ô, cassette bà ơi, biết của ai để đây đây? Của trộm hôm qua nó đi đâu nó giục ở đây không biết. Thế định làm tính sao? Không, mình cứ mang về cho dưới tròi mình để dưới. Như thường lệ, móc mủ cao su khoảng 1 giờ đồng hồ là ông Đạt về căn nhà cũ rửa tay chân.
Thì chợt nhớ trong bao tải vô chủ mới nhặt được có chiếc đài cassette.
Liền mở bao tải ra cắm điện nghe thử.
Tuy nhiên do cầu dao bị mất dây, mất điện nên ông lại đem cất vào tài.
Khi xong xuôi mọi việc, ông Đạt lên xe trở về nhà.
Không quên đèo theo bao tải mới nhặt được.
Trong quá trình sinh sống và những cái mâu thuẫn về tình ái, về đất đai, về tranh chấp, lối đi, tất cả những cái mâu thuẫn trong sinh hoạt của gia đình ông Đạt từ quá khứ vị lai tất đến cái thời điểm hiện tại thì các cái mũi trinh sát đều dựng lên. Có một nguồn thông tin bất ngờ xuất hiện. Có người còn nghi ngờ ông Đạt tự chế bom để hại ai đó, nhưng chưa kịp ra tay thì con ông tái máy vào nên đã bị gậy.

có khả năng người đàn ông này lên để xác minh sự việc
Tạo nên thì ban chuyên án đã phải rất sát sao.
Ra đi, ra lại tất cả các mối quan hệ mâu thuẫn.
Từ họ hàng, bạn bè, đồng đội cũ.
và hàng xóm xung quanh gia đình ông Lê Trọng Đạt.
Tuy nhiên, những mâu thuẫn đấy.
Một là đã qua từ rất lâu.
Đám ma của hai cháu Nga và Giao.
Thì họ vẫn có mặt chia buồn với gia đình nạn nhân.
Không có những biểu hiện bất minh.
Và đặc biệt là họ có những bằng chứng ngoại phạm xác đáng.
Vấn đề quan trọng hàng đầu đây.
Phải tìm ra cái hướng về cái vấn đề mâu thuẫn. Đấy.
Thế thì vấn đề mâu thuẫn.
Thì ai là người mâu thuẫn? Đúng.
Tất cả những vấn đề ai là người mâu thuẫn?
Mâu thuẫn về vấn đề gì?
Về tình làng nghĩa xóm, về đất đai.
Về cái quan hệ xã hội.
Về tình ái đủ thứ.
Nhưng cái mâu thuẫn nào là những mâu thuẫn lớn nhất?
Mâu thuẫn nào mà để người ta gây ra những cái vụ tàn ác như vậy?
Nó chỉ có những mâu thuẫn rất là gay gắt.
Thì như vậy là nó phù hợp với cái nhận định ban đầu của ban chuyên án.
Đấy của chúng tôi là gì?
Đây là một vụ việc có dự mưu chuẩn bị rất kỹ.
Rất tỉ mỉ.
Đó, để nhằm đánh lạc hướng cơ quan điều tra ngay từ ban đầu.
Nếu chỉ mới nhìn vào các vật dụng còn sót lại tại hiện trường.
Thì người ta sẽ dễ dàng có những nhận định chưa chính xác.
Đó là bọn ăn trộm vặt hạt điều.
Máy cassette, bóng đèn điện, đèn pin, thuốc lò vít, hai chiếc áo.
Nhưng có một điều.
Ăn trộm không thể nào đi trộm một chiếc máy cassette có chứa thuốc nổ ở trong.
Bọn tội phạm không bao giờ nghĩ ra điều này.
Đây chỉ có thể là âm mưu ám sát.
Nó được chuẩn bị kỹ càng.
Và nó khác với vụ trộm nhằm đánh lạc hướng của cơ quan điều tra.
Rất nhiều nghi vấn giả thiết được đặt ra.
Nhưng các mũi trinh sát thâm nhập các tỉnh thành.
Vượt hàng nghìn km dòng giã nhiều tháng liền.
Thì dấu vết hung thủ vẫn là một ẩn số.
Hành trang mang theo của các trinh sát viên chỉ là những bức ảnh về tăng vật của vụ án.
Như chiếc bao tải, chiếc áo màu tím, đèn pin và vài ký hạt điều.
Cùng những mảnh vỡ từ chiếc cassette đã bị xé nát tại hiện trường.
Khi điều tra thì mới thấy là hạt điều ở cái khu vực Cẩm Mỹ nó khác.
Cũng trong khu vực Cẩm Mỹ.
Nhưng mà rồi là từ xã nọ sang xã kia nó cũng khác.
Rồi là cái áo, rồi là các cái dây điện trong cái bao á.
Thì chúng tôi tiến.

Nói chung là các cái lực lượng trinh sát được chia ra tỉnh huyện phối hợp với nhau, tập trung điều tra theo các cái vật chứng mà để lại ở hiện trường.
Đây là loại bao cám và nó đã ngưng sản xuất và lưu hành trên thị trường trước đó 2 năm rồi, cho nên là hiện nay không còn ai bán cái đó nữa cả.
Tức là những người sử dụng cái loại này đã ngưng sử dụng lâu rồi.
Cái thứ hai nữa là về thời điểm đó thì có pin, con đèn pin, rồi có cái pin là con thỏ thì cái thị trường ở khu vực đó cũng không có.
Mà của khu miền Bắc thì cũng những cái giả thiết đặt ra và xác minh xem là những cái ai liên quan đến khu vực, những cái đối tượng nào, những cái người nào mà từ miền Bắc người ta đi di chuyển vào khu vực đó thì để mà có sử dụng cái này thì cái việc này cũng rất là khó khăn.
Tại vì khi mà cái địa bàn nông thôn, đèn pin thì người ta sử dụng nhiều, pin người ta cũng sử dụng nhiều.
Thời điểm đó.
Chủ yếu là sử dụng pin thì cái việc đó nó cũng không có tìm ra được cái nguồn gốc.
Phải nói rằng công tác truy tìm tăng vật là sự sống còn của vụ án.
Nó được ban chuyên án chỉ đạo một cách quyết liệt và rất cụ thể.
Tuy nhiên, các đầu mối tăng vật của vụ án hoặc là đã bị phá hủy hoàn toàn, hoặc là không tìm ra được nguồn gốc.
Ngay cả chiếc cassette cũng chỉ được dựng lại qua lời mô tả của ông Đạt.
Và các mảnh vỡ còn.

Tạm thời xác định đây là loại máy cassette hãng Sony của Nhật.
Có một hộp băng đĩa.
Lúc này chỉ có thông qua lời khai của ông Đạt để làm rõ hình dạng và đặc điểm của máy cassette.
Vì chỉ có ông Đạt tiếp xúc với máy nhiều nhất.
Vì hai đứa con của ông thì lúc đó không những đã bị thương rất nặng.
Mà thời gian tiếp xúc với máy cassette rất ngắn.
Qua cái mô tả của ông Đạt thì chúng tôi đã trực tiếp chở ông Đạt đi tất cả những cái khu vực.
Những cái trung.
Tâm kinh tế, những cái nơi mà mua bán cái máy cassette, các cái máy cassette thời điểm hiện tại đó.
Trên địa bàn Cẩm Mỹ này, địa bàn Long Khánh, Xuân Lộc, các cái huyện xung quanh giáp ranh với Cẩm Mỹ.
Và mở rộng ra chúng tôi trong vòng gần 3 tháng trời ròng rã chúng tôi đi chở ông Đạt đến các cái tiệm.
Và mỗi khi đến các cái tiệm đó thì đề nghị ông Đạt mô tả cái nó giống cái hình thù cái loại nào.
Thì hầu như là ông Đạt nói là không có cái loại nó tương đồng.
nó tương đồng với cái loại đó
Vị trí này.
Ban chuyên án đặt ra giả thuyết có thể đối tượng chỉ có mâu thuẫn với ông Đạt thôi chứ không phải con ông Đạt.
Nhưng mà thiệt hại quá lớn.
Hai người con đã chết, hai người bị thương nặng.
Đây phải là đối tượng rất am hiểu tính tình cũng như sinh hoạt của gia đình ông Đạt thì mới có thể lợi dụng ra tay như vậy.
Cho đến khi các trinh sát ra mổ của hai cháu Giao và Nga để thắp hương.
Thì phát hiện có rất nhiều chân hương được cắm xung quanh mộ.
Kiểm tra lại.
Thì gia đình ông Đạt không thắp nhiều đến như vậy.
Vậy ai là người đã thắp hương cho nạn nhân?
Và giả thuyết được đặt ra là có thể kẻ thù ác lo sợ bị quả báo trước tội ác của mình.
Nên đã bí mật đến thắp hương sám hối.
Một tổ trinh sát lập tức được bố trí tại nghĩa trang 24 trên 24.
Để theo dõi tác giả của những nén nhang đó.
Hòng tìm ra bóng dáng kẻ sát nhân.
Thế là một tổ trinh sát là hàng đêm.
Là khoảng cỡ 9-10 giờ là mật phục.
Ở khu vực xung quanh mộ ngay nghĩa địa Hàng Gòn.
Thời điểm đó mở địa bàn Gòn của thị xã Long Khánh.
Thì mấy tháng ròng rã trời.
Thì đồng chí phát hiện đến những người mà bình thường thôi đi qua đi lại.
Người ta thắp nhang cho những cái người mà xung quanh đó.
Những cái người mà mới mất.
Thì nghe được cái câu chuyện như vậy.
Thì họ lại qua.
Họ động lòng họ thương.
Họ qua họ thắp nhang thôi. Rất là nhiều người thắp nhang.
Và mình loại trừ ngay cái việc đó.
Và cũng mất nhiều thời gian để mình xác minh cái thông tin này.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Các bằng chứng có thể nói lúc này là quá ít ỏi.
Để xác định ai là kẻ tình nghi của vụ án.
Cuối cùng sau một năm ròng rã điều tra.
Không một chút manh mối về hung thủ.
Khiến vụ án dần rơi vào bế tắc.
Hầu hết các trinh sát tham gia đánh án.
Đều được tạm cử đi làm nhiệm vụ khác.
Tuy nhiên, vào chính lúc này.
Lại xuất hiện một tình tiết bất ngờ.
Nhằm lật tẩy gã nghi can đáng ngờ nhất.
Vậy nghi can đó là ai?
Có phải là hung thủ của vụ án này hay không?
Mời quý vị, các đồng chí và các bạn.
Đón xem phần 2 của chương trình Hành trình phá án.
Vào giờ này tuần sau.
Chuyên mục Hành trình phá án của chúng tôi hôm nay.
Cũng xin được kết thúc tại đây.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Sau một năm ròng rã điều tra.
Hung thủ vẫn không một chút manh mối nào.
Vụ án dần dần bị xếp hồ sơ.
Số điều tra viên, trinh sát.
Tham gia đánh án đều được tạm cử đi làm nhiệm vụ khác.
Nhưng vào lúc này.
Lại xuất hiện gã nghi can đáng ngờ nhất.
Làm thế nào để y lộ diện?
Xin kính mời quý vị và các bạn tiếp tục đón xem chương trình. Tôi chưa có lúc.
Lúc này, dư luận xã hội thực sự là một áp lực rất lớn. Đây là vụ án cách hiện trường quốc lộ, cách quốc lộ 3 khoảng là 200 mét.
Và từ việc tiếng nổ gây như thế, náo loạn khu vực dân cư.
Đồng thời nó ảnh hưởng đến trật tự giao thông.
Tuyến quốc lộ 3 chạy qua khu vực hiện trường thì coi bị tắc khoảng 2 cây số.
Chúng tôi phải báo cáo đồng chí trưởng công an huyện.
Huy động tất cả các lực lượng đến để giải tỏa giao thông.
Từ cái tính chất như vậy cho nên cái dư luận này nó đã lan tỏa rất nhanh đến các tỉnh xung quanh huyện Sóc Sơn.
Dư luận là gây hoang mang rất lớn trong quần chúng nhân dân.
Vì vậy cũng là áp lực rất lớn với chúng tôi.
Làm thế nào để điều tra nhanh, tìm rõ đối tượng để trả lời.

Dù hiện trường những vụ cháy nổ thường gây khó khăn cho công tác kỹ thuật hình sự.
Thế nhưng với quyết tâm cao và những đánh giá cẩn trọng, tỉ mỉ, khách quan, khoa học.
Lực lượng kỹ thuật hình sự đã tìm ra những dấu vết vật chứng rất quan trọng.
Với quyết tâm để làm chứng minh, để làm rõ cái hành vi phạm tội của các đối tượng.
Chúng tôi đã quyết tâm để tìm ra được những dấu vết vật chứng.
Làm sao mà để xác minh được cái nguyên nhân xảy ra sự việc và tìm được hung thủ cách nhanh nhất.
Tôi xác định đây là cái vụ nổ xảy ra mà trong qua cái dấu vết để lại hiện trường.
Tức là các mảnh vỡ ở trên tường cũng như mở rộng hiện trường.
Tôi thu được một số mảnh nhựa ở găm ở cây chuối.
Với những cái đấy vật chứng để lại mà chúng tôi xác định đây là cái vật nổ.
Nhiều khả năng là do một cái đài cassette loại nhỏ gây lên.
Sau đó chạy bằng pin con thỏ.
Qua đấy chúng tôi đã dựng được cái đài vật là cái vật nổ của vụ nổ này.
Không những đối với lực lượng khám nghiệm.
Mà ngay cả với cơ quan điều tra.
Thì những vụ việc như thế này gây ra những khó khăn.
Những điều tra viên và trinh sát của phòng cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Và đội hình sự công an huyện Sóc Sơn đã rà soát khu vực hiện trường.
Công an huyện Sóc Sơn nhận nhiệm vụ ra soát trên tuyến quốc lộ 3 đi Thái Nguyên.
Với kinh nghiệm làm án.
Câu hỏi được đặt ra ngay lúc này là vấn đề con người.
Khi giải quyết những vụ án mà có liên quan.
Đến thuốc nổ, chất nổ.
Thì chúng tôi cũng đặc biệt phải quan tâm đến cái vấn đề về yếu tố con người.
Vì đây cũng không phải, đây là một cái loại hình đặc biệt.
Cái loại hình này cũng không thể đối với từng người một.
Mà có thể là cá biệt một số người mới có thể thực hiện được những việc đó.
Đây cũng là một cái việc quan tâm.
Nhiều cuộc họp đã diễn ra.
Dù là trong chớp nhoáng nhưng vô cùng quan trọng.
Để ban chuyên án tổng hợp thông tin.
Và đưa ra những sự phân tích xác đáng.
Những câu chuyện thu nhặt lộn xộn.
Nên cần có sự sâu chuỗi.
Và nhận định sàng lọc kỹ càng.
Những người làm án đã phải căng mình nhiều giờ.
Để dựng lên chân dung của hung thủ.
Dù những hy vọng vẫn rất mong manh.
Ngay lúc này.
Anh Nguyễn Văn Viện cũng bị chấn động mạnh.
Do sự ra đi hết sức đột ngột của người thân.
Một sự mất mát quá lớn.
Không gì bù đắp nổi.
Không để một giây phút nào trôi qua vô ích.
Các điều tra viên tiếp tục tiến hành.
Các biện pháp nghiệp vụ liên quan.
Khi kết quả khám nghiệm hiện trường được kết.
Có thể nói hình thức gửi bom thư của hung thủ.
Thường nhằm mục đích trả thù cá nhân.
Vậy mâu thuẫn nào?
Là nguyên nhân gây ra cái chết cho những người này.
Hay tư thù cá nhân lên đến đỉnh điểm.
Nhưng dù vì bất kỳ lý do nào đi chăng nữa.
Cũng không thể bào chữa cho kẻ gây án.
Các tổ công tác chia nhau tìm hiểu về các mối quan hệ của nạn nhân.
Đặc biệt quan hệ của Nguyễn Văn Viện.
Qua rà soát.
Tìm hiểu các mối quan hệ của nạn nhân.
Anh Nguyễn Văn Thắng là sinh viên.
Em trai ruột của Nguyễn Văn Viện.
Vợ anh Viện là chị Trần Thị Nhàn.
Các điều tra viên vẫn chưa thấy sự xuất hiện.
Của những mâu thuẫn nào.
Có thể gây nên sự trả thù mù quáng và giả mang như thế?
Lúc đầu thì khi.
Thì tiến hành ghi lời khai anh Viện.
Thì chúng tôi có hỏi rất nhiều những mối quan hệ.
Thì ban đầu là anh ấy không nhớ.
Và anh ấy chỉ nói là không có cái mâu thuẫn gì khác.
Và chúng tôi xoáy vào rất nhiều cái mâu thuẫn.
trong cuộc sống
Mâu thuẫn gia đình.
Mối bạn bè.
Nói chung anh ấy nói là.
Trả lời chúng tôi là không có cái mâu thuẫn gì cả.
Mãi sau này.
Chắc là anh nhớ ra, anh nhớ ra.
Có một cái tình tiết là.
Mối quan hệ với lại chỗ chị Lan ạ.
Ở trên Thái Nguyên.
Là ngày xưa là có quá trình là yêu đương nhau.
Sau đó mình toát ra.
Cái nội dung vậy.
Sau đó là ban chuyên án.
cùng với phòng pc mười bốn

Của đội trọng án.
Trong đó có anh Trung.
Anh Đức Trung này.
Trưởng và anh Thọ.
Lên trực tiếp cùng với đội cảnh sát hình sự.
Chúng tôi là rà soát và.
Tiến hành rà soát các đối tượng.
Trong quá trình tổ chức điều tra.
Những manh mối đầu tiên.
Là vấn đề tình cảm của anh Viện và chị Lan.
Thông tin ban đầu này được anh Viện cho biết.
Có người gọi điện thoại cho anh.
Nói là bạn trai của chị Lại Thị Kiều Lan.
Người từng yêu anh Viện từ năm 2000.
Nhưng hai người đã chia tay cuối năm đó.
Trước đây đã có vài lần anh Viện đưa chị Lan về.
Nhà mình ở Sóc Sơn.
Với gia đình bằng xe máy.
Bàn chuyên án có một niềm tin rằng.
Thời gian để phá án đang đến gần.
Quãng đường từ Hà Nội lên Bắc Cạn.
Vào thời điểm năm 2003.
Là khó khăn vất vả.
Nhưng các điều tra viên đã hết sức khẩn trương.
Để điều tra đối tượng.
Qua điều tra.
Cán bộ điều tra biết rằng.
Chị Lại Thị Kiều Lan hiện là nhân viên kế toán.
Của một công ty khoáng sản.
Từ đầu năm 2000.

Lan có quan hệ yêu đương với Ngô Mạnh Hùng.
Nhân viên của một công ty tư vấn xây dựng.
Hai người chung sống với nhau.
Tại nhà của Hùng ở thị xã Bắc Cạn.
Cái vụ án này nó là vụ án.
Đặc biệt nghiêm trọng.
Thế nên là khi mà chúng tôi tổ chức điều tra.
Và truy tìm được.
Hai cái đương sự, hai cái đối tượng này lên.
Thì có thể nói là cũng.
Các đối tượng rất ngoan cố.
Chứ không hề bộc lộ một cái gì ban đầu.
Kể cả về.
Tình cảm, về thái độ.
Cũng rất là khó đoán.
Và cuối cùng là.
Các đối tượng cũng thừa nhận.
Có đi từ trên Bắc Kạn.
Về địa bàn của Hà Nội.
Về Thái Nguyên.
Thì thực tế mà nói, Sóc Sơn với Thái Nguyên.
Giáp nhau qua cái cầu là đến địa bàn của Thái Nguyên.
Thế thì khi mà tìm được những cái cơ sở.
Nhưng có những cái cơ sở về.
Cái việc đó.
và rơi vào đúng buổi chiều ngày ba mươi một tháng mười
Thì cái niềm tin về cái việc mà.
Đối tượng nó lại càng rõ hơn.
Thu thập thông tin, mở rộng điều tra.
Đặc biệt chú trọng vào các chi tiết.
Tình tiết tại hiện trường.
Và sự xuất hiện của đối tượng.
Trùng khớp với những chứng cứ thu thập được tại hiện trường.
Nên toàn cảnh bức tranh càng được rõ nét.
Mặc dù sau những chặng đường dài.
Phương tiện đi lại khó khăn.
Điều kiện sinh hoạt thiếu thốn.
Và nhiều giờ căng thẳng mệt mỏi trôi qua.
Cuối cùng sự nỗ lực của các anh.
Cũng được đền đáp.
Sau hơn 4 ngày xảy ra vụ việc.
Cơ quan điều tra công an thành phố Hà Nội.
Đã ra lệnh bắt khẩn cấp cặp tình nhân này.
Kết quả xác minh ban đầu cho thấy.
Đầu năm 2000.
Lan có yêu anh Nguyễn Văn Viện.
Thời gian yêu nhau, Lan đã nhiều lần về chơi.
Tại nhà của anh ở Sóc Sơn.
Và anh Viện cũng đã nhiều lần lên gia đình của Lan.
Ở Thái Nguyên chơi.
Công việc không ổn định.
Nên hai người chia tay.
Lan buồn chán bỏ về quê ở Thái Nguyên.
Sau đó anh Viện cũng lập gia đình.
Và có con với chị Trần Thị Nhà.
Đầu năm 2000.
Lan có quan hệ yêu đương với Ngô Mạnh Hùng.
Hai người chung sống tại nhà Hùng.
Quá trình quan hệ với Lan.
Hùng biết thỉnh thoảng Lan và Viện vẫn còn liên lạc với nhau.
Do có tính ghen tuông.
Hùng thường xuyên sợ tình cảm cũ giữa Lan và Viện.
Sẽ cản trở mình.
Vì vậy, Hùng đã yêu cầu Lan cho mình biết số điện thoại cơ quan.
Và nơi làm việc của anh Viện.
Tháng 3 năm 2003.
Hùng đã điện thoại đến số máy của cơ quan anh Viện.
Để hỏi anh Viện về mối quan hệ tình cảm.
Giữa anh và chị Lan.
Trong khi đàm thoại.
Anh Viện và Hùng đã xảy ra cãi vã.
Dùng những lời lẽ thiếu văn hóa.
Hùng cho rằng Viện đã xúc phạm đến danh dự của Hùng.
Vì thế Hùng đã nảy sinh ý định trả thù Viện.
Hùng đã thông báo cho Lan.
Biết việc gọi điện nói chuyện với Viện.
Và anh Viễn đã xúc phạm danh dự của Hùng và Lan.
Lan cho rằng Viện không hề yêu cô.
Mà chỉ lợi dụng tình cảm.
Nên đồng ý với Hùng.
Sẽ tổ chức để giết kẻ bạc tình.
Để chuẩn bị cho hành vi giết anh Viện.
Vào tháng 9 năm 2003.
Hùng và Lan đã đi từ Bắc Cạn về Sóc Sơn, Hà Nội.
Xác định được chỗ ở chính xác của Hùng và Lan.
Bàn bạc mua thuốc.
Để chế tạo một quả mìn.
Để có được thuốc nổ.
Giữa tháng 10 năm 2003.
Hùng đã tìm gặp Phạm Thế.
Người quen của Hùng.
Nhờ tìm mua thuốc nổ.
Khi gặp Duyên.
Hùng nói với Duyên mua thuốc nổ để khai thác đá.
Nên Duyên đã đồng ý giúp.
Qua môi giới của Duyên.
Hùng mua của Tính 8 thỏi thuốc nổ.
Duyên và Hùng tìm đến Nông Thị Thiên.
Để mua 10 kíp điện với giá 40.000 đồng.
Khi có đầy đủ vật liệu.
Ngày 29 tháng 10 năm 2003.
Hùng và Lan đã chế tạo mìn tại nhà của mình.
Núp dưới hình thức.
Chiếc đài bán dẫn.
Chỉ cần vặn núm volume của đài.
Thì chiếc đài sẽ phát nổ.
Lúc đầu Lan còn do dự.
Nhưng sau nhiều lần Hùng nói đi nói lại.
Và để chứng minh tình yêu của mình đối với Hùng.
Lan đã đồng ý.
Được đặt trong chiếc radio.
Rồi cho vào một hộp cắt tông.
Dán một tờ giấy như hình hộp quà.
Ở ngoài ghi nhờ anh Viện sửa giúp.
Hùng lấy xe máy chở Lan ngồi đằng sau.
Mang hộp quà đến nhà anh Viện.
Gần đến nơi Hùng đổ xe.
Để Lan chờ bên ngoài.

Vào nhà anh.
Viện.
Hùng đưa gói quà cho chị nhà.
Chị nhà đã nhận gói quà.
Mà không nghi ngờ gì.
Sau đó, Hùng cùng Lan trở về Thái Nguyên.
Đi làm bình thường.
Tại nhà anh Viện.

40 phút tối, chị nhà đưa cái hộp cho anh Nguyễn Văn Thắng, em trai của anh Viện, xem.
Do không biết, anh Thắng đã mở chiếc hộp vặn công tắc trên đài.
Ngay lập tức, quả mìn đã phát nổ.
Tra. Cho đến khi những chứng cứ chính xác được đưa ra thì các đối tượng này mới cúi đầu nhận tội.
Hùng thừa nhận đã thực hiện kế hoạch sát hại anh Viện để trả thù.
Ngày 29 tháng 6 năm 2004, Tòa án Nhân dân Hà Nội đã tuyên án đối với các bị cáo.
Từ sự ghen tuông mù quáng đã nảy sinh hành động đê hèn, nuôi ý định giết người trả thù.
Ngô Mạnh Hùng, kẻ chủ mưu của vụ án, đã phải nhận mức án cao nhất là tử hình.
Bị cáo Lại Thị Kiều Lan.
Nhận mức án chung thân.
Phạm Thế Duyên, Hoàng Văn Tính và Nông Thị Thiên với tội danh mua bán trái phép vật liệu nổ.
Gián tiếp gây ra hậu quả, lĩnh mức án 15 năm tù.
Ngoài án phạt tù, hội đồng xét xử cũng yêu cầu bị cáo Hùng và Lan.
Phải có trách nhiệm cấp dưỡng đến suốt đời cho nạn nhân Nguyễn Văn Thơ.
Người duy nhất sống sót sau vụ nổ nhưng bị tổn hại sức khỏe đến.

Chúng tôi tìm gặp em Nguyễn Văn Thơ ở thôn Kim Hạ, xã Kim Lũ, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Vụ nổ khiến em Thơ bị mù cả hai mắt và trên người đầy thương tật.
Bố của em là ông Nguyễn Văn Trọng thì đang bị ung thư, khiến cho công việc của cả nhà.
Đổ dồn lên đôi vai gầy của bà Nguyễn Thị Sính.
Ngôi nhà siêu vẹo, tối tăm và rách rưới nằm không xa Hà Nội khiến chúng tôi không khỏi đau buồn.
Bà Sính đã khóc nhiều vì thương con, thương chồng và thương chính bản thân của mình.
Nhưng phải cố gắng gượng để mưu sinh.
Sau nhiều năm.
Vụ nổ vẫn làm cho em Thơ chưa thể quên được.
6 thì em vẫn đi học. Mà em học chiều mà cái đối tượng gửi quà lại em sau khi về.
Học ý, thì em được biết là chị dâu là chị Nhàn của anh Viện ấy có kể là.

Bọn em có thuê một cái phòng trọ bên cạnh.

Rồi bắt đầu chị Nhàn mới về phòng, em thì ra.
Ra chợ, ra đầu ngõ mua thức ăn. Về em cấm nồi cơm xong bắt đầu em ra đứng thì thấy hai anh chị đang mở hộp em.
Chạy ra em ngồi xuống em xem cùng.
Thế thì mở ra thì có một cái hộp nó bên trong đựng cái đài to bằng cái hòn gạch lục.
Thế thì sau trong cái đài nó có dán cái tờ giấy ở bên ngoài đài này.
Nó ghi hẳn cái chữ là Viện ơi chữa cho tao cái đài, sáng mai tao lấy.
Nó ký tên là anh Bình. Đây xong đọc xong rồi đấy thì em không biết một cái gì hết. Thế là.
Nửa tháng sau em mới gọi là hơi tỉnh lại, hơi hơi biết một chút nhưng mà vẫn cứ mê sảng.
Một tháng sau em mới nhớ lại là những cái sự việc nó diễn ra lúc đấy.
Vì những lý do riêng mà anh Viện không xuất hiện trong chương trình này.
Chúng tôi chia sẻ với nỗi đau của anh và gia đình.
Hy vọng thời gian sẽ làm lành dần vết thương trong trái tim của anh.
Hơn chục năm đã qua đi, hiện tại Lại Thị Kiều Lan vẫn đang phải trả giá cho tội ác của mình đã gây ra.
Nếu không phải vướng vào vòng lao lý.
Có lẽ Lan cũng đã có một gia đình nhỏ yên ấm, hạnh phúc.
Điều mà bản thân Lan và gia đình vẫn mong ước.
Chỉ vì một chữ tình mà Lan đã tự đẩy số phận của mình vào bi thương, không lối thoát.
Tội ác của Lan và đồng bọn rất đáng lên án.
Những hành vi mất hết tính người và hết sức đê hèn.
Sau sự việc xảy ra thì tôi rất là ân hận.
Tôi biết là.
Cái tổn thất gây ra cho gia đình nạn nhân là rất là lớn.
Tôi biết là.
Chia buồn cùng gia đình nạn nhân.
Mong nạn nhân tha thứ.
Những lỗi lầm của tôi đã gây ra.
Phạm nhân Lại Thị Kiều Lan năm 2000.
Thì xuống trại Xuân Nguyên để thi hành cái bản án chung thân của mình.
Khi mới đến trại đấy.
Thì cái tư tưởng của phạm nhân Lan là rất là nặng nề, bị ám ảnh.
Với cái hành vi phạm tội của bản thân gây ra.
Đã để cho hậu quả là 3 người chết.
Và một bé Thơ là bị thương tích rất là nặng.
Thì nói chung là cái tư tưởng thì chưa ổn định, chưa xác định rõ.
Nên là rất là rầu rĩ.
Sau một thời gian được sự quan tâm của ban giám thị.
Hội đồng cán bộ và cán bộ quản giáo hàng ngày gần gũi động viên.
Thì phạm nhân Lan cũng đã xác định lại tư tưởng. Và.
Có hướng cải tạo.
Sau 11 năm cải tạo thì phạm nhân Lan luôn luôn được xếp loại cải tạo khá.
Là một trong những phạm nhân mà điển hình của đội.
Luôn luôn là chấp hành tốt.
4 tiêu chuẩn thi đua chấp hành án phạt tù và 15 điều nội quy trại giam.
Trong phiên tòa phúc thẩm, bị cáo Lan đã từng khóc mà nói.
Với cái án tù chung thân, chẳng biết đến bao giờ cô mới về nhà.
Để gặp lại cha mẹ già yếu.
Sau tất cả những bi kịch xảy ra, Lan giờ chẳng còn dám mong tới một hạnh phúc của riêng mình.
Chỉ mong cải tạo cho tốt để sớm được trở về với gia đình, sống thanh thản quãng đời còn lại.